Hậu quả khiến một nữ tài xế xe máy giật mình và tông trúng học sinh này.
Khi clip được đăng tải, nhiều người cho rằng cậu học sinh này may mắn vì chiếc xe máy đi với tốc độ thấp nên mới không bị thương nặng.
Nếu như tình huống đó gặp phải ô tô thì không biết hậu quả sẽ như thế nào.